Sau khi lấy trộm được phương tiện, các đối tượng đã sử dụng biển số giả trong suốt quá trình di chuyển từ Quảng Trị đến địa bàn tỉnh Kon Tum. Và hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo tại nhà số 135 thuộc khu vực khóm 2 phường 2 thành phố Cà Mau xảy ra vụ mất trộm tài sản với tổng giá trị khoảng 65 triệu đồng.
Công an thành phố Cà Mau đã nhanh chóng vào cuộc và bắt giữ được nhóm đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên.
Nhóm đối tượng thực hiện vụ trộm cắp là Lưu Hoàng Tý trú tại phường 1 và Thái Trọng Nhân và Nguyễn Hoàng Tuấn Anh trú tại phường 9 thành phố Cà Mau.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào đêm ngày 4 tháng 4, cả ba đã đột nhập vào nhà dân để lấy trộm tài sản.
Sau khi trộm xong thì chia nhau tiêu xài và chơi game bắn cá.
Dù còn khá trẻ thế nhưng cả ba đối tượng trên đều sử dụng ma túy, riêng Nguyễn Hoàng Tuấn Anh đã nhiều lần bị bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản. Một thông tin.